Cũng về lĩnh vực hàng không, hãng hàng không Vietnam Airlines vừa thông báo sẽ chính thức triển khai thử nghiệm ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử IATA Travel Pass trên hai chuyến bay mang số hiệu VN301 từ sân bay Narita, Tokyo, Nhật Bản đến Đà Nẵng vào ngày 15 tháng 7 và 23 tháng 7 tới đây.
Điều kiện tham gia hộ chiếu sức khỏe điện tử này bao gồm.
hộ chiếu sức khỏe điện tử đã được các nước thành viên liên minh châu âu áp dụng từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
tại việt nam ngoài việt nam airlines vietjet cũng công bố sẽ tham gia thử nghiệm ứng dụng iata travel pass
Trong giai đoạn thử nghiệm, hộ chiếu sức khỏe điện tử đã được các nước thành viên Liên minh châu Âu áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021. Tại Việt Nam, ngoài Vietnam Airlines, Vietjet cũng công bố sẽ tham gia thử nghiệm ứng dụng IATA Travel Pass.